Sáng nay 21 tháng 4, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ 44 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ hai.
Với việc cho ý kiến vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021, điều chỉnh chương trình năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi lấy ý kiến, đa số đại biểu đều cơ bản nhất trí với báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Tuy nhiên, cũng có nhiều ý kiến đề nghị cân nhắc kỹ về chất lượng và tiến độ các dự án đưa vào chương trình làm việc, tránh vội vàng.
Tại kỳ họp thứ 9, trình Quốc hội thông qua 10 dự án luật và 3 dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 6 dự án luật, không bao gồm dự án luật khám bệnh chữa bệnh.
Tại kỳ họp thứ 10, trình Quốc hội thông qua 6 dự án luật và một dự thảo nghị quyết, cho ý kiến 4 dự án luật.